Gần 100 vị chức sắc chức việc, người có uy tín trong tôn giáo dân tộc trên địa bàn tỉnh đã.
Được tiêm vaccine ngừa Covid-19. Công tác an toàn tiêm chủng và các biện pháp phòng dịch nguyên.
Tắc 5K được triển khai thực hiện nghiêm túc theo quy định của Bộ Y tế.
Khi phối hợp cùng y tế tỉnh tiêm vaccine cho cộng đồng này, công an tỉnh Hậu Giang trò chuyện.
Vận động để người có uy tín trong tôn giáo cùng giáo dân chấp hành tốt các quy tắc phòng chống.
Dịch, tích cực tham gia vào phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Công an tỉnh sẽ tiếp tục hướng dẫn và phối hợp để tham mưu cho lãnh đạo tỉnh và ban ngành chức.
Năng cũng như là Ủy ban tôn giáo của tỉnh để hướng dẫn các cái vị chức sắc chức việc tôn giáo để góp.
Phần vào thực hiện mục tiêu kép trên vừa phòng chống dịch vừa đảm bảo phát triển kinh tế xã hội.
Cho các đồng bào Phật tử thực hiện cái phòng chống dịch theo thông điệp 5K, sẽ hướng dẫn Phật tử.
Trật tự trong công tác bảo vệ gìn giữ chăm sóc của mình.
Được ổn định và làm theo cái pháp luật của nhà nước.
Hoạt động tiêm vaccine cho các vị chức sắc chức việc và người có uy tín trong tôn giáo thể hiện mối.
Quan hệ tốt đẹp giữa các cấp chính quyền và lực lượng công an đối với các chức sắc tôn giáo.
Trên địa bàn tỉnh. Qua đó tạo điều kiện để các vị chức sắc chức việc và người có uy tín trong.
Các tôn giáo cùng địa phương phòng ngừa chiến thắng dịch bệnh Covid-19.